Tại hội trường Bộ Quốc phòng, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2017-2022 đã tổ chức lễ khai mạc trọng thể.
Đến dự buổi lễ có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí lão thành cách mạng, đại diện bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động.
Đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành đoàn thể trung ương và các địa phương.
Đại diện các quân khu, quân chủng, binh chủng, quân đoàn, học viện, nhà trường trong toàn quân.
Đoàn đại biểu Hội Cựu chiến binh Lào và đoàn đại biểu Hội Cựu chiến binh Campuchia.
Lãnh đạo Hội Cựu chiến binh Việt Nam qua các thời kỳ, các ban liên lạc truyền thống Hội Cựu chiến binh đang công tác ở nước ngoài.
Cùng hơn 516 đại biểu đại diện cho ý chí, nguyện vọng và tình cảm của gần 3 triệu hội viên cựu chiến binh trên khắp mọi miền đất nước.
Đại hội đại biểu toàn quốc.
Hội Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ 6 diễn ra với chủ đề Phát huy bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới, xây dựng hội trong sạch, vững mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Đại hội sẽ có những nhiệm vụ trọng tâm sau: tổng kết đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 5.
Nhiệm kỳ năm 2012-2017 và quyết định mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp thực hiện nhiệm vụ chính trị của Hội Cựu chiến binh Việt Nam nhiệm kỳ năm 2017.
Đánh giá Hội Cựu chiến binh Việt Nam qua chặng đường 28 năm xây dựng và phát triển, đồng hành cùng công cuộc đổi mới của Đảng, dân tộc và đất nước.
Thu được những thành tiệu quan trọng trong công tác xây dựng hội trên các mặt của đời sống chính trị, kinh tế xã hội, bầu Ban Chấp hành Trung ương Hội khóa 6.
Phát biểu tại đại hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận trong thời gian qua, Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã tổ chức động viên các cựu chiến binh.
Nêu cao ý chí tự lực tự cường, đoàn kết giúp nhau phát triển kinh tế, vươn lên thoát khỏi đói nghèo, nâng cao đời sống, góp phần tích cực thực hiện có hiệu quả các chương trình phát triển kinh tế xã hội và công tác xóa đói giảm nghèo trong cả nước, làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa từ thiện.

Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng chỉ rõ bên cạnh những ưu điểm nổi bật, trong nhiệm kỳ qua, hoạt động của Hội Cựu chiến binh cũng còn những thiếu sót khuyết điểm mà báo cáo chính trị tại đại hội đã nêu ra.
Công tác chính trị tư tưởng có lúc có nơi chưa nắm bắt kịp thời tâm tư, nguyện vọng của cựu chiến binh, chưa chủ động giải quyết các vấn đề của thực tiễn đặt ra.
Phát triển kinh tế ở một số nơi còn chậm, nền nếp, chế độ sinh hoạt của một số tổ chức hội chưa đúng quy định.
Chất lượng sinh hoạt của một số tổ chức hội chưa thiết thực, chậm đổi mới.
Công tác phối hợp với chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các cơ quan ban ngành đoàn thể chưa thật chặt chẽ, hiệu quả chưa cao.
Thực hiện nhiệm vụ giám sát và phản biện xã hội có mặt còn hạn chế.
Tổng Bí thư đề nghị đại hội tập trung thảo luận kỹ, xác định rõ nguyên nhân, trách nhiệm để có giải pháp khắc phục có hiệu quả trong nhiệm kỳ tới.
Hơn ai hết, các đồng chí, mỗi hội viên Hội Cựu chiến binh hiểu rất rõ giá trị của độc lập tự do.
Đã được đổi bằng sự hy sinh, cống hiến cao của đồng bào, đồng chí và chính bản thân mình trong nhiều thập kỷ đấu tranh gian khổ.
Vì vậy, hội cần tiếp tục quán triệt và tổ chức cho cán bộ hội viên thực hiện thật tốt nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của hội là kiên quyết bảo vệ thành quả của cách mạng.
Góp phần làm thất bại mọi âm mưu thủ đoạn diễn biến hòa bình, phi chính trị hóa quân đội của các thế lực thù địch.
Tích cực tham gia xây dựng và bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Tổng Bí thư đề nghị Hội Cựu chiến binh Việt Nam tiếp tục tăng cường quán triệt và thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Về xây dựng phát triển kinh tế nhanh, bền vững, phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Chú trọng các chương trình, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của chính phủ, tranh thủ mọi nguồn lực và chính sách ưu đãi.
Cùng giúp nhau thoát nghèo, làm kinh tế giỏi.
Bên cạnh đó, mỗi hội viên cựu chiến binh bằng tâm huyết và sự từng trải của mình.
Phải thực hiện lời dạy của Bác Hồ, bồi dưỡng thế hệ cách mạng cho đời sau là một việc rất quan trọng và cần thiết.
Giáo dục con cháu xây dựng gia đình văn hóa mới.
Nêu gương sáng cho lớp trẻ noi theo, tránh có những biểu hiện công thần tự mãn.
Tiếp tục chăm lo xây dựng Hội Cựu chiến binh Việt Nam trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng.
Đổi mới mạnh mẽ về phương thức hoạt động, tham gia xây dựng Đảng, nhà nước, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Với tình cảm chân thành, quý trọng và niềm tin sâu sắc, Tổng Bí thư chúc các cựu chiến binh Việt Nam.
Luôn luôn là bộ đội Cụ Hồ, mãi mãi là bộ đội Cụ Hồ.